Xuất mô hình tổ chức hoạt động của Ban chỉ đạo trong thời gian tới và dự thảo kế hoạch kiểm tra, đôn đốc, nắm tình hình thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp tại các địa phương. Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp này, các thành viên ban chỉ đạo đã tập trung thảo luận sôi nổi, tích cực với tinh thần trách nhiệm cao.
Đây là cơ sở quan trọng để Ban chỉ đạo đánh giá đúng kết quả đã đạt được, những hạn chế, khó khăn, vướng mắc.
Và nguyên nhân, trao đổi thống nhất phương hướng, giải pháp khắc phục hạn chế, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Và đề xuất kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương đề ra giải pháp.
Tục đẩy mạnh việc thực hiện chiến lược cải cách tư pháp theo đường lối của Đảng.
Phát biểu kết luận phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đánh giá cao những ý kiến tham luận của các thành viên ban chỉ đạo.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu các thành viên phải nhận thức đúng đắn về mục tiêu.
Quan điểm, phương hướng nhiệm vụ và có quyết tâm cao, có sự phân công phối hợp chặt chẽ.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, tiến hành đồng bộ với việc đổi mới hệ thống chính trị.
Cải cách lập pháp và cải cách hành chính, có lộ trình hợp lý, chương trình kế hoạch cụ thể.
Phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong từng giai đoạn.
Bảo đảm sự lãnh đạo tập trung, thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Chống tư tưởng bảo thủ, cục bộ, bảo đảm sự giám sát chặt chẽ của các cơ quan dân cử.
Các tổ chức xã hội và nhân dân.
Về kế hoạch kiểm tra, đôn đốc, nắm tình hình thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp tại các địa phương.
Đối tượng nội dung kiểm tra sẽ là toàn bộ công tác triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Của Tỉnh ủy, Thành ủy trực thuộc Trung ương và các cơ quan tổ chức được giao thực hiện.
Các hoạt động tư pháp ở cấp tỉnh từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Theo lời mời của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, chiều ngày 29 tháng 5.
Theo giờ địa phương, tại New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp một số doanh nhân.
Trí thức gốc Việt tại Hoa Kỳ.
Cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp vợ chồng giáo sư Ngô Thanh Nhàn và bà Mia Redner.
Vì những đóng góp của ông bà trong việc thúc đẩy quan hệ giữa nhân dân hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Đặc biệt là trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh.
Ủng hộ cuộc đấu tranh đòi công lý cho các nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực đóng góp tích cực của các doanh nhân.
Trí thức người Việt Nam ở nước ngoài thời gian qua đã góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
phát triển toàn diện, nâng cao uy tín cộng đồng người Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Đóng góp ngày càng quan trọng vào sự phát triển của xã hội sở tại.
Thông báo về tình hình Việt Nam thời gian qua, Thủ tướng tái khẳng định.
Chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và Nhà nước ta luôn coi người Việt Nam ở nước ngoài.
Là bộ phận không tách rời và là nguồn lực của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng cũng nêu quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo.
Sẽ tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi cho sự phát triển, đóng góp cho cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Các doanh nhân trí thức người Việt Nam tại Hoa Kỳ bày tỏ những tình cảm và ấn tượng tốt đẹp.
Về sự phát triển và quá trình hội nhập của Việt Nam, đánh giá tích cực về các chính sách.
Của nhà nước Việt Nam đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài nói chung.
Và người Việt Nam tại Hoa Kỳ, đồng thời bày tỏ mong muốn được đóng góp.
Vào quá trình đổi mới đất nước và thúc đẩy Việt Nam Hoa Kỳ trong thời gian tới.
Tiếp vợ chồng giáo sư Ngô Thanh Nhàn và bà Merle Ratner, Thủ tướng cảm ơn những nỗ lực.
Hỗ trợ và đóng góp tích cực của ông bà trong việc thúc đẩy quan hệ giữa nhân dân.
Hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ, đặc biệt trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh.
Ủng hộ cuộc đấu tranh đòi công lý cho các nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Vợ chồng bà Merle Ratner đã cảm ơn Thủ tướng đã có sự quan tâm đặc biệt.
Tới những người bạn tại Hoa Kỳ. Mặc dù bận rộn, song vẫn tổ chức cuộc gặp thân tình.
Ông bà cũng nêu một số chia sẻ và góp ý trong thúc đẩy hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh của Việt Nam.
Đồng thời cho biết luôn theo dõi về quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, một mối quan hệ đặc biệt.
Từ cựu thù thành bạn và từ bạn thành đối tác, đồng thời bày tỏ sẽ tiếp tục đóng góp tích cực.
Cho việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ và sự phát triển của Việt Nam.
Ngay sau khi chuyến bay của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đáp xuống sân bay John Kennedy, New York, truyền thông quốc tế đã đồng loạt đưa tin về chuyến thăm.
Và nhấn mạnh vai trò cũng như là vị thế của nhà lãnh đạo đầu tiên của khu vực Đông Nam Á.
Tới thăm Nhà Trắng kể từ khi ông Donald Trump nhậm chức tổng thống vào tháng 1 năm nay.
Các bài viết đánh giá chuyến thăm này sẽ mở ra cơ hội cho hai bên thảo luận chính sách.
Và việc thực thi chính sách trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại cũng như các vấn đề.
Quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Qua đó, Việt Nam và Hoa Kỳ có thể làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác toàn diện.
Vì lợi ích chung và lâu dài của nhân dân hai nước trong bối cảnh chính quyền mới ở Hoa Kỳ.
Đã có những điều chỉnh trong chính sách đối ngoại.
Tờ National Interest của Mỹ cho biết, Thủ tướng Việt Nam là nhà lãnh đạo thứ ba của châu Á.
Không bao gồm Trung Đông, có cuộc gặp với Tổng thống Trump tại Nhà Trắng.
Sau Thủ tướng Nhật Shinzo Abe và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bài báo có đoạn viết, điều này ít nhiều phản ánh sự tha thiết của cả hai nước.
Trong việc thắt chặt quan hệ song phương cũng như ưu tiên dành cho mỗi nước.
Trong chương trình nghị sự của nước kia.
National Interest nhận định Mỹ và Việt Nam sẽ có nhiều vấn đề kinh tế và an ninh quan trọng.
Để bàn thảo trong dịp này.
Trong khi đó, tờ Asian Times thì nói rằng kể từ khi ông Trump lên cầm quyền.
Việt Nam đã có những động thái nhằm duy trì và cải thiện mối quan hệ Việt Mỹ.
Vốn đã có sự khởi sắc đáng kể.
Dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama, ông Trump và các cố vấn cấp cao của ông.
đã đón nhận những nỗ lực này của Việt Nam, tờ báo viết.
Asian Times nhắc lại những cuộc tiếp xúc cấp cao Việt Mỹ trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh là một trong những ngoại trưởng đầu tiên.
Trong khu vực ASEAN và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Trong chuyến công du Washington từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 4.
Ông Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với các quan chức cấp cao khác của chính quyền Trump.
Bao gồm Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ McMaster.
Ngoài ra, phía Mỹ hiện đã xác nhận ông Trump sẽ tới Đà Nẵng để dự hội nghị thượng đỉnh APEC vào tháng 11 tới.
Trong ngày đầu tiên Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới nước Mỹ, trang tin tài chính kinh tế nổi tiếng Bloomberg.
Đã đăng tải bài phỏng vấn Thủ tướng trước khi ông lên đường sang Mỹ.
Cuộc phỏng vấn ngắn với Bloomberg của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thể hiện quyết tâm của cả chính phủ Việt Nam.
Về mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt 6,7.
Thủ tướng cũng chia sẻ những bước mà Việt Nam đang tiến hành để củng cố nền kinh tế.
Qua đó duy trì vị thế một trong số những nền kinh tế phát triển nhanh nhất thế giới.
Việc các tờ báo Mỹ và nhiều quốc gia đánh giá cao chuyến thăm Mỹ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho thấy.
Sự quan tâm của giới truyền thông.
Theo họ, rõ ràng chính quyền Tổng thống Trump và chính phủ Việt Nam coi trọng hợp tác Việt Mỹ.
Và sẵn sàng cải thiện mối quan hệ hợp tác này.
Chiều nay ngày 30 tháng 5, tiếp tục kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu thảo luận tại tổ về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Theo đó, các đại biểu cho rằng dự án luật vẫn còn nhiều nội dung quan trọng cần được thống nhất và đưa vào dự thảo.
Trong buổi thảo luận tại tổ chiều nay, các đại biểu đều thống nhất với sự cần thiết về sửa đổi luật quản lý nợ công.
Tuy nhiên, dự án luật quản lý nợ công sửa đổi vẫn còn một số nội dung quan trọng chưa được đưa vào dự thảo.
Cái yêu cầu về trách nhiệm, ví dụ như là trách nhiệm của cơ quan vay về cho vay lại, thì khi chúng ta quyết định là vay thì cái trách nhiệm của người vay như thế nào khi cái nguồn lực vay về nó sử dụng không hiệu quả.
Trách nhiệm của tổ chức thẩm định như thế nào khi thẩm định các dự án?
Thì tôi nghĩ là cũng cần cụ thể hóa tất cả những cái yếu tố như vậy để đảm bảo cái nguồn lực quản lý nợ công.
Quan điểm xây dựng luật đó thì tôi nghĩ rằng là nợ công cần phải được công khai, minh bạch và đặc biệt là phải được cập nhật.
Cập nhật cách chính xác và liên tục để các cơ quan giám sát.
Chúng ta có thể theo dõi và giám sát được. Trách nhiệm trong cái quản lý vay nợ là có nhiều cơ quan chịu trách nhiệm.
Thì ai là cơ quan chính và cụ thể hóa của cái trách nhiệm này ra sao?
Mà chưa phân rõ cái chế độ trách nhiệm trong việc là thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nợ công trong quy định của dự án luật bao gồm nợ chính phủ, nợ chính phủ bảo lãnh và nợ chính quyền địa phương.
Qua 9 năm thực hiện luật quản lý nợ công, các đại biểu nhận định.
Bây giờ là thời điểm cần mạnh dạn sửa đổi, nếu cứ tiếp tục duy trì thì những tồn tại.
Hạn chế vẫn tiếp tục tiếp diễn.
Dự thảo có một số nội dung như chưa quy định rõ trách nhiệm, chế tài, biện pháp xử lý đối với các tổ chức, cá nhân.
Cũng như trách nhiệm của người đứng đầu trong quản lý và sử dụng vốn vay khi xảy ra sai phạm.
Hoặc là sử dụng vốn không hiệu quả, hoặc là vay lại nhưng không có khả năng trả nợ.
Để bảo đảm quyền hạn gắn liền với trách nhiệm cũng như góp phần nâng cao hiệu quả quản lý.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị bổ sung quy định làm rõ trách nhiệm của cơ quan, cá nhân có thẩm quyền.
Và các đối tượng có liên quan trong toàn bộ quy trình huy động, thẩm định, phân bổ, quản lý sử dụng nợ công.
Đặc biệt là trong trường hợp sử dụng vốn vay không có hiệu quả, gây thất thoát lãng phí.
Nhưng luật quản lý nợ công đã dần bộc lộ những điểm bất cập.
Một trong những điểm yếu đó là việc nợ công Việt Nam liên tục tăng lên đến mức đáng lo ngại.
Tính tới hết năm 2016, tổng số nợ công của Việt Nam đã lên tới con số 95 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, bình quân mỗi người dân Việt Nam đang nợ một khoản tiền trên 1.000 đô la Mỹ.
Đó là số liệu do hồ sơ nợ công toàn cầu The Global Debt Clock công bố trên tạp chí Economist.
Còn theo công bố mới đây của Bộ Tài chính, chỉ tính từ năm 2001 tới năm 2015.
Tổng số nợ công đã tăng 6,5 lần.
Từ ba nguồn vay chính là Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á và Nhật Bản.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, tình trạng nợ công càng trở nên trầm trọng.
Khi hiệu quả nguồn vốn này trong phát triển kinh tế không cao, dẫn đến tình trạng nợ vẫn tăng.
Trong khi khả năng trả nợ thì không được cải thiện tương xứng.
Thông qua các cái tổ chức tài chính, định chế tài chính thế giới.
Thế tuy nhiên là cái sử dụng nó có hiệu quả, đúng mục đích.
Nó quan trọng hơn nhiều đến cái việc lớn hay nhỏ.
Nhiều thứ chi tiêu, nhiều thứ đầu tư, đặc biệt là đầu tư không hiệu quả.
Cho nên là chúng ta không thu hồi được cái nguồn vốn để trả nợ.
Và không mang lại được kết quả cho nền kinh tế.
Cho nên là nó dẫn đến cái tỷ lệ giữa cái vay vốn và cái thu nhập nó bị thấp.
Và cái khoản nợ nó khó khăn hơn trong cái việc trả.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã lên tiếng rằng công tác quản lý nợ công.
Đã bộc lộ một số bất cập chủ yếu như nợ công, nợ chính phủ tăng nhanh.
Gây áp lực lớn lên nghĩa vụ trả nợ ngoài sự gia tăng nợ trong nước.
Đã có sự gia tăng đáng kể dư nợ vốn vay ODA, vay ưu đãi nước ngoài.
Việc phân bổ sử dụng vốn vay cho đầu tư còn giàn trải.
Hiệu quả chưa cao.
Trên thực tế đã có một số dự án vay lại vốn vay ODA.
Ưu đãi bảo lãnh chính phủ phát sinh rủi ro không trả được nợ.
Phải thực hiện tái cơ cấu tài chính, chuyển sang hình thức nhà nước đầu tư.
Hoặc quỹ tích lũy phải ứng trả thay.
Mặt khác, còn thiếu gắn kết giữa quyết định đầu tư với cân đối trả nợ.
Từ đó các chuyên gia cho rằng cần phải kiểm soát lại nợ công một cách đồng bộ.
Nhằm giảm tỷ lệ nợ công trong những năm tới.
Biện pháp mà trực tiếp ấy thì là phải có lộ trình giảm bội chi một cách.
Đồng bộ, chặt chẽ.
Nghị quyết Đại hội Đảng 12 là.
Và nghị quyết Quốc hội cũng đã quy định là bội chi ngân sách.
Đến năm 2020 thì phải về dưới 4%.
Chúng tôi đang đề xuất là giảm dần cái bảo lãnh chính phủ.
Bởi vì bảo lãnh chính phủ là một cái cấu phần của cái nợ công.
Có thể nói trong thời gian tới, mục tiêu giảm nợ công tiếp tục là nhiệm vụ hàng đầu của chính phủ.
Để đạt được mục tiêu này, kỷ luật tài chính cần được siết chặt.
Nhưng trên hết, những quy định pháp luật mà cụ thể là luật quản lý nợ công.
Cũng cần được xem xét chỉnh sửa để loại bỏ những bất cập trong quản lý nợ công.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác cải cách hành chính.
Sáu tháng đầu năm 2017 và công bố chỉ số cải cách hành chính năm hai nghìn mười chín.
Của các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, các thành viên ban chỉ đạo tiếp tục tham mưu cho chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ ban hành nhiều văn bản chỉ đạo điều hành về công tác cải cách hành chính.
Với trọng tâm là cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích khởi nghiệp.
Thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh thường xuyên được rà soát.
Cắt giảm và đơn giản hóa, góp phần tạo lập hệ thống hỗ trợ khởi nghiệp kinh doanh.
Thúc đẩy tự do sáng tạo cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Nhiều địa phương còn vướng mắc trong kết nối liên thông phần mềm tại trung tâm hành chính công.
Dẫn đến khó khăn trong việc chia sẻ dữ liệu thông tin để theo dõi, đôn đốc tiến trình cải cách hành chính. Tốc độ cải cách nhìn chung còn chậm, chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong tình hình mới. Một số bộ, ngành, địa phương chưa thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo, nhiệm vụ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị các đại biểu tập trung phát biểu.
Thảo luận phân tích những kết quả đã đạt được, làm rõ những hạn chế, yếu kém và chỉ ra nguyên nhân.
Của những hạn chế yếu kém trong công tác này để rút ra bài học kinh nghiệm và đề xuất các biện pháp khả thi.
Các nhiệm vụ cải cách hành chính trong những tháng cuối năm 2017 theo kế hoạch đã đề ra.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Phát động tháng hành động quốc gia về phòng chống bạo lực gia đình năm 2015.
Ngành y tế tích cực khắc phục hậu quả sự cố y khoa tại Hòa Bình.
Sáng nay ngày 30 tháng 5, tại Vĩnh Phúc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ phát động.
Chiến dịch truyền thông tháng hành động quốc gia về phòng chống bạo lực gia đình. Tham dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
tham dự có đồng chí đặng thị ngọc thịnh ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước
phát biểu tại buổi lễ
phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh cho biết
Để thực hiện tốt công tác phòng chống bạo lực gia đình, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh yêu cầu.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các cấp ngành liên quan tiếp tục đẩy mạnh xây dựng nhân cách con người Việt Nam.
Bắt đầu từ giáo dục đạo đức trong gia đình.
Với chủ đề "Bữa cơm gia đình ấm áp yêu thương" trong tháng hành động quốc gia.
Phòng chống bạo lực gia đình năm 2017 sẽ tổ chức nhiều hoạt động như.
Phát động cuộc thi ảnh với chủ đề Yêu thương và chia sẻ.
tổ chức ngày hội gia đình việt nam năm hai nghìn mười bảy
Tổ chức hội thi câu lạc bộ xây dựng gia đình hạnh phúc 5 ba sạch.
Tổ chức tọa đàm gia đình nguồn lực và trách nhiệm trong phòng chống bạo lực gia đình.
Tại tỉnh Phú Yên, những năm gần đây trẻ em bị xâm hại có xu hướng gia tăng và tính chất ngày càng nghiêm trọng.
Địa phương này đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp bảo vệ, trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác.
Truyền tải thông tin đến các bậc phụ huynh, nhà trường những kỹ năng phòng chống và quy định của pháp luật liên quan đến trẻ em.
Những buổi truyền thông như thế này được Trung tâm Công tác Xã hội Trẻ em tỉnh Phú Yên tổ chức ở nhiều xã phường trong tỉnh.
Tại xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, buổi truyền thông được bắt đầu bằng những câu hỏi như.
Kỹ năng trả lời điện thoại người lạ khi cha mẹ vắng nhà, cách tự giải cứu mình khi có người lạ tấn công.
Cách xử lý khi ở một mình, cách từ chối khi bị ép buộc và biện pháp phản kháng để tự vệ thoát thân.
Đối với cha mẹ và các bậc phụ huynh, câu hỏi chung được đặt ra là làm thế nào khi thấy con mình có biểu hiện lạ.
Về tâm sinh lý, quản lý trẻ khi tham gia vào môi trường mạng và nguy cơ chịu nhiều rủi ro bị xâm hại.
Khi mình bị xâm hại, cách tự bảo vệ mình là bỏ chạy, la lớn, kêu người giúp đỡ.
Và ở trường và ở đây giúp em hiểu rõ hơn.
Tham gia những cái buổi truyền thông như thế này thì mình giờ mình càng vận động tuyên truyền nhiều hơn.
Để các em được cảnh giác, làm một cái bài học để tuyên truyền vận động cho con cháu mình.
Phòng tránh những cái trường hợp mà đáng tiếc xảy ra như thế.
Thống kê của Trung tâm Công tác Xã hội Trẻ em tỉnh Phú Yên cho thấy, chỉ trong 4 tháng đầu năm 2015.
Toàn tỉnh đã xảy ra đến 14 vụ liên quan đến xâm hại trẻ em, trong đó có 3 vụ xâm hại tình dục.
Để nâng cao nhận thức về bảo vệ trẻ em tại cộng đồng, từ đầu năm 2017 cho đến nay.
Tỉnh Phú Yên cũng đã tổ chức 15 buổi truyền thông, chủ yếu tại các địa bàn thường xảy ra tình trạng xâm hại trẻ em.
Và ba huyện miền núi Sơn Hòa, Sông Hinh, Đồng Xuân. Ngoài ra.
Bị xâm hại còn được tư vấn trực tiếp tại nhà và qua số điện thoại đường dây nóng. Ở tất cả các địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Yên mình là về cái phòng chống tai nạn thương tích và phòng tránh xâm hại cho trẻ em thì hai cái nội dung này nó rất là quan tâm đối với tất cả các cái cấp ủy đảng, chính quyền và các cái hội đoàn thể. Phòng Lao động Thương binh Xã hội phối hợp với các địa phương để tổ chức triển khai cái hoạt động truyền thông trong năm 2017 nhằm để hạn chế cái tình trạng trẻ em bị tai nạn thương tích, nhất là trong dịp hè.
Trong các trường hợp trẻ em bị xâm hại thì xâm hại tình dục không chỉ gây tổn thương về thể chất.
Mà còn là nỗi sợ hãi, ám ảnh đeo bám các em suốt cuộc đời.
Vì vậy, ngoài việc giúp các bậc phụ huynh thay đổi ý thức trong việc bảo vệ con em mình.
Những buổi truyền thông như thế này còn là biện pháp ngăn ngừa hiệu quả nhất tình trạng xâm hại trẻ em hiện nay.
Sáng nay, ngày 30 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức họp báo.
Chỉ đạo các ngành chức năng liên quan về công tác khắc phục hậu quả 7 bệnh nhân tử vong.
Trong sự cố y khoa đặc biệt nghiêm trọng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hiện tại, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã phối hợp cùng cơ quan công an.
Niêm phong máy móc và trang thiết bị cũng như là thuốc men của khoa thận nhân tạo.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại buổi họp báo, ông Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cho biết.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, trong đêm 29 tháng 5, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình thăm bệnh nhân và trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục sự cố y khoa này.
Sở Y tế tỉnh Hòa Bình đã huy động các xe cấp cứu chuyển 10 bệnh nhân về bệnh viện Bạch Mai.
Hiện các bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Chỉ còn một bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cũng đã đến các gia đình có người tử vong để thăm hỏi.
Động viên và hỗ trợ mỗi người chết là 5 triệu đồng.
Đến thăm bệnh nhân đang nằm điều trị tại bệnh viện và hỗ trợ mỗi bệnh nhân là 2 triệu đồng.
Bác sĩ Trương Quý Dương, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình cho biết.
Đây là sự cố y khoa hy hữu.
Ông xin nhận trách nhiệm và gửi lời chia buồn đến gia đình có bệnh nhân tử vong.
Xin lỗi các gia đình bệnh nhân và cộng đồng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, bệnh viện đã phối hợp cùng cơ quan công an.
Niêm phong máy móc và trang thiết bị, thuốc men của khoa thận nhân tạo.
Đồng thời đã đình chỉ kíp trực và tạm thời dừng tiếp nhận bệnh nhân đối với khoa thận nhân tạo.
Tại buổi làm việc với Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an ngay sau buổi họp báo.
Đại diện Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, tình hình an ninh trật tự cơ bản ổn định.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục khám nghiệm, kiểm tra toàn bộ máy móc.
Vận hành quy trình sử dụng, thu các mẫu liên quan đến vụ việc.
Cũng liên quan tới sự việc 7 bệnh nhân tử vong do chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ngay trong đêm ngày 29 tháng 5, 10 bệnh nhân với biểu hiện là giống như sốc phản vệ còn lại.
Đã được chuyển về điều trị tích cực tại Bệnh viện Bạch Mai.
Chỉ còn một bệnh nhân ở lại do tình trạng nặng không thể di chuyển được về Hà Nội.
Trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đến thăm các bệnh nhân.
Và yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khám chữa miễn phí.
Đồng thời huy động tối đa năng lực của bệnh viện để không có thêm bệnh nhân nào bị tử vong.
Bộ Y tế cũng đã nhanh chóng vào cuộc, thành lập nhanh hội đồng chuyên môn để tìm ra nguyên nhân.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ, xử lý nghiêm theo pháp luật nếu có sai phạm.
Rút kinh nghiệm cho toàn ngành. Bộ Y tế thì đã chỉ đạo Sở Y tế cũng phối hợp Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình trong ngày hôm qua.
Đã biết và thành lập ngay cái hội đồng chuyên môn để mà xác minh cái căn nguyên và tìm ra nguyên nhân và phối hợp với các cái cơ quan chức năng để làm rõ, và nếu như có sai phạm thì phải xử lý nghiêm theo pháp luật. Nhưng cái việc trước mắt quan trọng nhất thì ngành y tế cố gắng tập trung từ y tế địa phương và đặc biệt là các cái chuyên gia đầu ngành.
Và Bệnh viện Bạch Mai và các chuyên gia đầu ngành đã xuống tại chỗ.
Và hôm nay tiếp tục xuống bệnh viện Hòa Bình cũng như tại đây.
Thứ nhất là cấp cứu để cứu chữa 10 bệnh nhân đang nằm tại bệnh viện Bạch Mai.
Có một bệnh nhân nặng, cố gắng là không để bệnh nhân nào tử vong.
Một lần nữa thì chúng tôi cũng rất là đau lòng và chia sẻ với những cái nỗi mất mát.
Của bệnh nhân và gia đình bệnh nhân.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế, hiện nay đoàn cán bộ của Bệnh viện Bạch Mai.
Với những chuyên gia đầu ngành vẫn đang có mặt tại Hòa Bình để giúp đỡ Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Khắc phục sự cố, bình ổn tâm lý những bệnh nhân chạy thận khác.
Bệnh nhân nặng còn lại cũng đang được các bác sĩ nghiên cứu phương án chuyển về Hà Nội.
Để có điều kiện chăm sóc y tế tốt nhất.
Ngoài ra, các bệnh nhân được chuyển về Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Sẽ được phía Bệnh viện Bạch Mai lo toàn bộ chi phí ăn ở.
Và những phần chi phí ngoài quỹ bảo hiểm y tế thanh toán.
Thành phố Đà Nẵng đã được các nhà khoa học khảo sát khai quật lần đầu tiên vào tháng 5 năm hai nghìn.
Kết quả nghiên cứu ban đầu cho thấy đây là vết tích di trú của một cộng đồng dân cư.
Nằm trong giai đoạn văn hóa kim khí sơ kỳ tiền Sa Huỳnh ở miền Trung Việt Nam.
Sau nhiều năm tiếp tục nghiên cứu, ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn.
Viện Khảo cổ học Việt Nam đã thông báo kết quả khai quật khảo cổ học di chỉ vườn đình Khuê Bắc lần thứ ba.
Với những đề xuất mới cho di chỉ này.
Trong lần khảo cổ thứ nhất ở di chỉ vườn đình Khuê Bắc.
Các nhà khoa học đã xác định tại đây có hai tầng văn hóa.
Lớp trên thuộc tầng văn hóa Chăm sớm, lớp dưới thuộc tầng văn hóa tiền Sa Huỳnh.
Giai đoạn sơ kỳ kim khí với tính chất di chỉ cư trú xen lẫn mộ táng.
Trong lần khảo cổ thứ ba vào năm 2017 này.
Các nhà khoa học đã tìm thấy nhiều hiện vật cho thấy đây là di chỉ cư trú, mộ táng.
Chế tác công cụ và đồ trang sức thuộc thời kỳ tiền Sa Huỳnh.
Có niên đại cách ngày nay khoảng 3.000 đến 3.500 năm.
Đáng chú ý, trong số các di chỉ của giai đoạn tiền Sa Huỳnh.
Hiện chỉ còn di chỉ Bầu Trám, Quảng Nam và vườn đình Khuê Bắc, Đà Nẵng.
Còn xác định được địa tầng nguyên vẹn.
Do vậy đây là di chỉ rất quan trọng.
Không chỉ trong việc nghiên cứu lịch sử văn hóa của vùng đất Đà Nẵng nói riêng.
Mà còn của nền văn hóa Sa Huỳnh trên giải đất miền Trung nói chung.
Với tính chất duy nhất đặc biệt như vậy.
Di chỉ vườn đình Khuê Bắc, thành phố Đà Nẵng.
Đang được đề xuất lập hồ sơ xếp hạng di tích cấp thành phố.
Và tiếp theo là cấp quốc gia để phục vụ công tác tuyên truyền.
Tham quan và nghiên cứu cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế.
Quân đội Philippines giành lại toàn quyền kiểm soát thành phố Marawi.
Liên Hợp Quốc, chiến lược chống khủng bố của Anh có nhiều hạn chế.
Người phát ngôn quân đội Philippines cho biết.
Các lực lượng chính phủ Philippines đã giành lại toàn quyền kiểm soát thành phố Marawi.
Chấm dứt những cuộc đụng độ với nhóm khủng bố Mót có quan hệ với IS.
Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Philippines.
Tướng Eduardo Ano cho biết quân chính phủ Philippines đã giành thắng lợi.
Sau khi bao vây, ngăn chặn phiến quân trong suốt một tuần ở thành phố Marawi.
Ông khẳng định chỉ huy người Philippines đứng đầu nhóm phiến quân đã bị tiêu diệt.
và những kẻ cố gắng
Cầm đầu vụ tấn công đã bị thương trong các cuộc giao tranh.
Ông Ano cho biết thêm ba tay súng người Malaysia, một người Indonesia.
Và có thể cả các phần tử cực đoan người Ả Rập đã bị tiêu diệt ở Marawi.
Hiện tại vẫn còn một số phiến quân ẩn náu ở một vài nơi trong thành phố.
Sau 7 ngày giao tranh, đã có 61 phiến quân Mốt, 20 binh sĩ chính phủ và 19 dân thường thiệt mạng.
Thủ tướng Iraq al-Abadi tuyên bố quân đội nước này đang thực hiện các bước cuối cùng.
Đánh bật các phần tử thuộc nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Ra khỏi những ngôi làng còn lại tại Tây Mosul.
Theo Thủ tướng Iraq al-Abadi, quân đội Iraq đã giải phóng được 95% lãnh thổ Mosul.
Các phần tử IS tại đây đang tan rã và không còn khả năng phản công.
Trong khi đó, cuộc sống tại phía đông của thành phố đã trở lại bình thường.
Và quân đội Iraq sẽ sớm giải phóng hoàn toàn thành phố.
Thủ tướng Iraq đánh giá cao những bước tiến mới của lực lượng Iraq.
Khi giải phóng nhiều thị trấn và làng mạc tại khu vực giáp biên với Syri.
Sau hơn 7 tháng mở chiến dịch tấn công quy mô lớn.
Nhằm lấy lại khu vực thành cổ Mosul từ tay IS.
Các lực lượng vũ trang của Iraq đã giành quyền kiểm soát phần lớn mạn phía đông.
Và phần lớn mạn tây của thành phố.
Tuy nhiên, các tay súng Hồi giáo vẫn kháng cự quyết liệt và lẩn trốn trong khu dân cư.
Khiến chiến dịch kéo dài hơn so với kế hoạch ban đầu.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa ra lệnh điều tra 4 hệ thống phóng tên lửa phòng thủ THAAD.
Vừa được đưa vào vận hành bên cạnh hai hệ thống đã được quân đội Mỹ triển khai trước đó.
Bốn bệ phóng mới được triển khai thêm mà không hề được báo cáo với Tổng thống Moon Jae-in.
Phát ngôn viên Tổng thống Yoon Young Chan thông báo tại một buổi họp báo cho biết.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã bị sốc khi biết bốn bệ phóng THAAD mới được triển khai.
Đã được đưa vào Hàn Quốc mà không hề được báo cáo lên chính quyền mới hay thông báo cho công chúng.
Việc quân đội Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Là một vấn đề gây tranh cãi trong cuộc bầu cử tổng thống Hàn Quốc vào ngày 10 tháng 5 vừa rồi.
Trong chiến dịch tranh cử, ông Moon khẳng định Tổng thống tiền nhiệm Park Geun-hye.
Đã đưa ra quyết định cho phép triển khai THAAD mà không thông qua quy trình mang tính dân chủ.
Một báo cáo của Liên Hợp Quốc mới công bố chỉ ra những hạn chế.
Trong chiến lược chống khủng bố của Anh mang tên Prevent.
Bản báo cáo đánh giá hàng loạt chính sách của Thủ tướng Anh Theresa May.
Khi bà còn giữ chức Bộ trưởng Nội vụ, được công bố chỉ 10 ngày trước cuộc bầu cử Hạ viện Anh.
báo cáo cho rằng chiến lược mang tính dân chủ của tổng thống hàn quốc
Vốn tồn tại nhiều hạn chế.
Nhìn tổng thể, chiến lược này đe dọa gây chia rẽ và phân biệt đối với một bộ phận người dân Anh.
Và qua đó có thể gây ra tác dụng trái ngược, thúc đẩy chủ nghĩa khủng bố thay vì tiêu diệt vấn nạn này.
Tác giả của báo cáo cho biết các sinh viên, các nhà hoạt động và thành viên của các tổ chức.
Có yếu tố tín ngưỡng ở Anh đã đưa ra nhiều ví dụ về việc chiến lược này được triển khai.
Theo những cách gây phân biệt tôn giáo, văn hóa, tư tưởng và chủng tộc.
Liên quan tới chương trình giám sát Big Brother của Anh, báo cáo cho rằng chương trình này đang cài đặt.
Một phạm vi truy lùng đối tượng tình nghi khủng bố quá rộng, qua đó xóa mờ ranh giới giữa điều tra khủng bố.
Và lạm dụng thẩm quyền.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi vừa bắt đầu chuyến thăm tới Đức nhằm củng cố quan hệ song phương.
Và tăng cường hợp tác kinh tế. Đức hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Ấn Độ trong Liên minh châu Âu.
Đức là chặng dừng chân đầu tiên của Thủ tướng Ấn Độ.
Trong chuyến thăm bốn nước Đức, Tây Ban Nha, Pháp và Nga.
Trong cuộc gặp với Thủ tướng nước chủ nhà Angela Merkel, Thủ tướng Ấn Độ Modi đã thảo luận các giải pháp.
Để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, năng lượng tái tạo và đường sắt.
Hiện có 1.600 công ty Đức đang hoạt động ở Ấn Độ và 600 công ty liên doanh giữa hai nước.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận các vấn đề khu vực và toàn cầu như cuộc chiến chống khủng bố.
Cơn bão mang tên Mora đổ bộ vào bờ biển Bangladesh sáng nay khiến chính quyền nước này phải nỗ lực sơ tán khoảng 1 triệu người dân khỏi bờ biển phía đông để tránh bão lớn.
Chính quyền Bangladesh yêu cầu các thành phố cảng ở phía đông nam đất nước ban hành mức cảnh báo cao nhất là mức nguy hiểm 10.
Trong khi các cảng tiếp giáp xa hơn về phía tây ban hành cảnh báo nguy hiểm mức.
8. Trước đó một ngày, người dân tại quận Chittagong đã di tản đến gần 500 khu tránh bão.
Theo hướng dẫn trên loa phóng thanh. Các trường học và cơ quan chính phủ cũng đang được sử dụng làm chỗ trú ẩn tạm thời cho người dân.
Cư dân thuộc khu vực đồi núi cũng bị buộc phải sơ tán để tránh nguy cơ lở đất.
Mặc dù Bangladesh là đất nước hứng chịu nhiều bão tố, nhưng nhà cửa ở đây không đủ vững chắc để chịu được thời tiết xấu.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.